1-0. Chỉ 3 phút sau, Hà Nội tìm được bàn gỡ sau pha bóng Quang Hải dứt điểm ngoài vòng cấm, đập chân hậu vệ đội khách bay vào lưới.
Tận dụng tinh thần đang lên cao sau bàn gỡ, đội chủ nhà tiếp tục có thêm bàn thắng nâng tỷ số lên 2-1 của Văn Kiên ở phút 39.
Tuy nhiên, kịch tính của trận đấu chưa dừng lại bởi ngay khi hiệp 1 khép lại.
Oma tiếp tục đưa trận đấu trở về vạch xuất phát sau pha đặt lòng đẳng cấp.
Thế trận đôi công hấp dẫn tiếp tục được hai đội duy trì trong hiệp 2.
Phút 69, từ pha bóng tấn công trung lộ, Moses nhả bóng vừa tầm để Hùng Dũng băng vào dứt điểm hiểm hóc, đưa Hà Nội vươn lên dẫn trước 3-2.
Sau bàn thắng này, kịch tính của trận đấu tiếp tục tăng lên.
Phút 82, từ quả đá phạt trực tiếp ở khoảng cách 25 m, Hoàng Thịnh tung cú sút thẳng hạ gục Minh Long quân bình tỷ số 3 đều.
Những tưởng trận đấu sẽ khép lại với kết quả hòa.
Thì ở phút thứ 85, cầu thủ vào sân thay người Thái Quý ấn định chiến thắng 4-3 đầy kịch tính cho Hà Nội sau tình huống đánh đầu lái bóng đẹp mắt.
Ba điểm trong trận đấu này giúp câu lạc bộ Hà Nội tiếp tục vững vàng ở ngôi đầu bảng.
Một cuộc chạm trán cũng được chú ý đó là cuộc đối đầu giữa Hoàng Anh Gia Lai và Sông Lam Nghệ An trên sân Pleiku.